Dưới hình thức đánh bài qua mạng Internet, thu giữ 41 triệu đồng, một điện thoại di động có chứa trang mạng dùng để đánh bạc. Qua điều tra ban đầu, Trần Phong Thật khai nhận đã mua 1.000 điểm trên trang mạng đánh bạc, sau đó tổ chức cho các đối tượng khác đánh bạc. Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.